Chiều 12 tháng 8, đoàn công tác Trung ương do đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc đánh giá kết quả tổng kết.
Nghị quyết 49 của Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2030.
Và kết quả tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị 33 của Ban Bí thư về tăng cường lãnh đạo của Đảng.
Đối với tổ chức và hoạt động của luật sư tại tp hcm.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi làm việc, ông Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh, đây là hai chỉ đạo quan trọng.
Của Bộ Chính trị và Ban Bí thư về cải cách tư pháp.
Năm 2020, Trung ương sẽ tổng kết hai chỉ thị này và đây cũng là thời điểm tổng kết.
Hai văn kiện để xây dựng nền tư pháp nước ta.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã báo cáo tình hình quán triệt, triển khai.
Thực hiện nghị quyết 49 của Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2030.
Trong đó, nhiệm vụ thời gian tới là tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ tư pháp.
Nâng cao công tác điều tra, xử lý tội phạm và thi hành án hình sự.
Tăng cường trách nhiệm công tố trong hoạt động điều tra, gắn công tố với hoạt động điều tra, v.v.
Về mục tiêu trong chiến lược phát triển nghề luật sư đến năm 2020 là nâng cao hiệu quả.
Quản lý nhà nước về luật sư và hành nghề luật sư trên nguyên tắc quản lý nhà nước.
Và phát huy tính tự quản, độc lập của tổ chức xã hội, nghề nghiệp của luật sư.